Quân đội Mỹ cho biết nhiều quả rocket đã bắn vào khu vực gần đại sứ quán Mỹ ở thủ đô Baghdad của Iraq trong sáng nay.
Đây là vụ tấn công thứ 19 nhằm vào các cơ sở của Mỹ ở Iraq trong vòng 5 tháng qua.
Vụ tấn công mới nhất này đã kích hoạt còi báo động khắp vùng xanh, nơi có nhiều trụ sở cơ quan chính phủ và các phái bộ nước ngoài tại Iraq.
Trong đó có Đại sứ quán Mỹ. Hiện chưa có báo cáo về thương vong.
Báo động tên lửa đã được kích hoạt sau khi có ít nhất 4 vụ nổ xảy ra. Hiện có khoảng 5.200 quân đội Mỹ đang đồn trú tại Iraq.
Sản xuất ô tô Toyota của Nhật Bản cho biết hãng này có kế hoạch nối lại hoạt động sản xuất tại 3 trong số 4 nhà máy chủ chốt của mình ở Trung Quốc vào tuần tới.
Việc nối lại hoạt động ban đầu được dự kiến vào ngày 3 tháng 2 sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán của Trung Quốc.
Song đã bị hoãn lại do sự bùng phát của dịch COVID-19.
Trong năm 2019, Toyota đã sản xuất khoảng 1,4 triệu xe cho thị trường Trung Quốc tại 4 nhà máy ở Thiên Tân, Thành Đô, Trường Xuân và Quảng Châu, tăng 6,6% so với năm trước đó.
Sau một kỳ nghỉ Tết kéo dài bất đắc dĩ do dịch Covid-19 thì nông dân Trung Quốc bắt đầu quay trở lại với công việc đồng áng.
Nhưng vẫn không lơ là các biện pháp phòng chống dịch với sự giám sát chặt chẽ của chính quyền địa phương.
nông dân ở hầu hết các địa phương nông dân ở hầu hết các địa phương nông dân ở hầu hết các địa phương
Của Trung Quốc đã bắt đầu ra đồng cày đất, gieo trồng cho vụ xuân và không quên đeo khẩu trang.
Tại huyện Dương Khúc, tỉnh Sơn Tây, phía Bắc Trung Quốc, chính quyền địa phương không chỉ trực tiếp chỉ đạo nông dân làm việc với tinh thần phòng chống dịch cao nhất.
Mà còn mời các kỹ sư nông nghiệp về hướng dẫn cho bà con cách trồng cây mang lại hiệu quả cao trong bối cảnh vụ mùa đầu năm đang bị bắt đầu muộn.
Làng của chúng tôi tới giờ vẫn an toàn trước dịch bệnh nên tôi khá yên tâm.
Chúng tôi được trang bị đầy đủ dung dịch sát khuẩn và khẩu trang. Tuy nhiên, chúng tôi vẫn giữ khoảng cách ít nhất là 2 mét khi làm việc cùng nhau để tránh lây lan dịch bệnh.
Ngân hàng Phát triển Nông nghiệp Trung Quốc đã hỗ trợ nông dân 7,5 tỷ nhân dân tệ, khoảng 815 triệu đô la Mỹ để mua phân bón.
Và dành hơn 500 triệu đô la hỗ trợ vốn cho các doanh nghiệp sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tới nay, khoảng 95% các nhà vườn và công ty sản xuất, chế biến ngũ cốc lớn của Trung Quốc đã khôi phục lại sản xuất.
Tại huyện Phú Xuyên, tỉnh Quảng Tây, các dự án hỗ trợ nông dân thoát nghèo của chính phủ cũng được hỗ trợ về vốn và kỹ thuật để duy trì sản lượng, giảm thiểu tối đa tác động của dịch bệnh.
Chúng tôi được cảnh báo mức độ cao nhất về dịch bệnh và được hướng dẫn cách phòng bệnh nên tới giờ vẫn an toàn.
Nhiệm vụ của chúng tôi là phải nỗ lực sản xuất để đảm bảo nguồn cung thực phẩm trong mùa dịch bệnh này. Rau quả của huyện.

Trong bối cảnh Nhật Bản phải đối mặt với tỷ lệ sinh giảm và già hóa dân số. Họ cho biết số các tai nạn trong quá trình lao động có liên quan tới người nước ngoài cũng tăng và đã có 110 trường hợp như vậy vào năm 2018, tăng gần 3 lần sau 3 năm.
Các quan chức cho biết lao động Việt Nam và Trung Quốc chiếm 60% số lao động nước ngoài của tỉnh.
Cẩm nang hướng dẫn lao động nước ngoài tuân thủ các quy trình làm việc đã có để bảo đảm an toàn.
Trong khi đó, Đại hội Thể thao Olympic Tokyo 2020 sẽ vẫn diễn ra theo đúng kế hoạch.
Bất chấp tình trạng lây lan của dịch bệnh COVID-19 tại Trung Quốc.
Và trên toàn thế giới. Chủ tịch Ủy ban Olympic 2020 Yoshiro Mori khẳng định.
Ban tổ chức sẽ thành lập lực lượng phản ứng để đối phó với dịch bệnh, song song với sự phối hợp của chính phủ Nhật Bản.
Ban tổ chức không cân nhắc bất cứ phương án hoãn hay hủy Olympic 2020.
Sự kiện vẫn diễn ra bình thường.